Nãy giờ em nói em đi đám mà đi đám ở chỗ ông anh đó thì về nó vậy đó. Rồi thì về đó thì cũng chấp hành thì đo độ cồn một chấm mấy đó, thì ảnh nói là cái khung là từ 6 tới 8. Thì nói anh ơi thôi em trong quê này kia thì làm có cái gì đâu mà ấy, mà giờ có cái lỗi nào nhẹ để ấy thì ảnh cũng không có, nó có còn cái lỗi nào ấy hết, thì nói vậy thôi.
Em cũng có chửi bới, tại vì em có nồng độ cồn, em có chửi bới, em có la lối.
Rồi em có dùng chân để đạp vô anh cảnh sát giao thông.
Theo kết quả kiểm tra của tổ công tác, nồng độ cồn trong hơi thở của đối tượng Trần Văn Lâm là 1,1 mg trên một lít khí thở.
Nồng độ cồn trong hơi thở của đối tượng Trần Thị Hồng Sương là 0,47 mg trên một lít khí thở.
Trong quá trình cơ quan chức năng đang tiến hành lập biên bản, đối tượng Lâm có hành vi chống đối không hợp tác.
Sau đó tiến đến gần xe máy chuyên dụng của tổ công tác, đạp ngã xe và tấn công vào lực lượng chức năng.
Hành vi chống người thi hành công vụ, tấn công lực lượng chức năng khi đang làm nhiệm vụ là hành vi vi phạm pháp luật.
Công an huyện Hồng Dân, tỉnh Bạc Liêu đang củng cố hồ sơ vụ việc và các đối tượng có liên quan để tiến hành xử lý theo quy định của pháp luật.
Tòa án Nhân dân tỉnh Vĩnh Long vừa mở phiên tòa phúc thẩm xét xử bị cáo Nguyễn Tuyền Giang, 19 tuổi, trú tại xã Hậu Lộc, huyện Tam Bình về tội trộm cắp tài sản.
Theo cáo trạng vào chiều ngày 14 tháng 10 năm 2018, Giang đã lén lút đột nhập vào nhà của ông Nguyễn Văn Chủ ở ấp 5, xã Hậu Lộc, huyện Tam Bình, lấy trộm 2 triệu đồng.
Phát hiện bị trộm, ông chủ liền báo công an địa phương.
Qua điều tra, lực lượng công an đã mời Giang về làm việc.
Giang khai nhận trong thời gian từ tháng 8 đến tháng 10 năm 2018 đã 6 lần đột nhập vào nhà của ông chủ để trộm tài sản với tổng trị giá trên 60 triệu đồng.
Trước đó, Tòa án Nhân dân huyện Tam Bình đưa vụ án ra xét xử và tuyên phạt bị cáo 24 tháng tù về tội trộm cắp tài sản, nhưng bị cáo đã kháng cáo.
Tại phiên tòa phúc thẩm, bị cáo đã xin rút đơn kháng cáo.
Tòa nhân dân tỉnh Vĩnh Long đã chấp nhận yêu cầu của bị cáo, giữ nguyên mức án 24 tháng tù giam. Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bình Dương vừa triệt xóa thành công một đường dây gái gọi. Vào khoảng 22 giờ ngày 14 tháng 1 năm 2020, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bình Dương phối hợp với các lực lượng bất ngờ kiểm tra hành chính nhà nghỉ Anh Thư thuộc phường Chánh Nghĩa, thành phố Thủ Dầu Một, phát hiện bắt quả tang tại hai phòng của nhà nghỉ có hai cặp đôi nam nữ đang mua bán dâm. Qua làm việc, các đối tượng khai nhận thực hiện hành vi mua bán dâm qua sự môi giới của một người phụ nữ tên Nguyễn Thị Kim Nguyên, sinh năm 1997, hộ khẩu thường trú tại huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang. Ngay sau đó, lực lượng công an đã tiến hành bắt giữ khẩn cấp Nguyễn Thị Kim Nguyên. Tại cơ quan công an, Nguyên khai nhận khoảng từ tháng 2 năm 2019 đến nay, Nguyên sử dụng tài khoản Zalo có tên Cô Kim.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.
Bản tin 113 cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân đến đây là hết.
Cảm ơn quý vị, các đồng chí và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi.
xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại